Cựu chiến binh của Thanh Hóa chẳng hạn, trong năm vừa qua họ đã lao động sản xuất kinh doanh và đóng góp hàng nghìn.
Tỷ đồng thuế cho nhà nước. Thế nếu so với một cái tỉnh.
những chuồng chuồn tre như thế này
Quan trọng nhất là nó tạo ra được công ăn việc làm cho xã hội và họ tạo ra cái việc làm cho chính con em và cho chính đồng đội.
hay là ở nhiều cửa hàng lưu niệm
mà hiện nay chuồng chuồn tre tại xã thạch xá

truyền thống của người việt nam
được thể hiện trên những con chuồng chuồn tre
một lần nữa được bạn bè quốc tế biết đến
Và tiêu dùng ngày hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị vào khung giờ này ngày mai. Sản phẩm chuồn chuồn tre của làng Thạch Xá luôn nổi tiếng là bền đẹp và mẫu mã phong phú. Gia đình nghệ nhân Liên Xoan.
Là một trong những gia đình có cơ sở sản xuất chuồn.
Chuồn tre nổi tiếng tại đây. Với giá chỉ từ 5.000 đồng đến 10.000 đồng một con nên được khách hàng mua rất nhiều, lượng tiêu thụ lớn, làm ra bao nhiêu sản phẩm là sẽ bán hết bấy nhiêu. Nếu trước kia.
và thông qua đây thì hy vọng quý vị
Sau hơn 30 năm phát triển thì đã có rất nhiều cơ sở thu mua đến.
Đặt hàng lên tới hàng trăm nghìn con. Mỗi tháng, mỗi hộ gia đình làm chuồn chuồn tre thu nhập không dưới 20.

là một sản phẩm rất là việt nam
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo